Được tin báo, chính quyền và lực lượng y tế đã yêu cầu các F1 tự cách ly tại trụ sở công an phường.
Tổ công tác gồm 8 cán bộ công an quận Hoàng Mai đã xuống hỗ trợ công an phường giải quyết việc tiếp công dân, xử lý các vấn đề dân sự.
Phường Mai Động đã giao trạm y tế phường khẩn trương tổ chức truy vết, xác định các trường hợp F1, F2 để tiến hành lấy mẫu xét nghiệm và cách ly y tế theo quy định.
Chính quyền yêu cầu các công dân đã từng đến liên hệ làm việc tại trụ sở công an phường trong 2 ngày 18-19 tháng 12 thì chủ động khai báo y tế và tự theo dõi sức khỏe.
Theo ghi nhận của chúng tôi, hai biển khu vực cách ly y tế và hàng rào barrier được dựng trước trụ sở công an phường Mai Động.
Bên trong có lực lượng chức năng chốt trực 24 trên 24 giờ.
Người dân trong sáng nay đến trụ sở đều được hướng dẫn đi về hoặc làm việc online.
Cộng dồn số ca mắc trong đợt dịch thứ tư từ ngày 29 tháng 4 đến nay, Hà Nội có tổng 28.694 ca COVID-19.
Trong đó 10.671 ca cộng đồng và 18.023 người đã được cách ly.
6 ngày liên tiếp, thành phố vượt 1.000 ca mắc mỗi ngày, đỉnh điểm ngày 20 tháng 12 đã có hơn 1.600 ca.
Theo thống kê của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế, tính đến hết ngày 20 tháng 12, Hà Nội hiện có tổng cộng 14.333 bệnh nhân COVID-19 đang điều trị.
trong đó năm sáu mươi một người được theo dõi tại nhà bốn bốn trăm ba mươi sáu trường hợp ở khu cách ly và bốn tám trăm ba mươi sáu ca

Đáng chú ý, số lượng bệnh nhân COVID-19 tại Hà Nội diễn biến nặng hoặc nguy kịch hiện nay là 180 trường hợp, chiếm khoảng hơn 1,2% tổng ca mắc đang điều trị.
Trong đó 161 ca phải thở oxy qua mặt nạ, gọng kính, hai trường hợp phải thở oxy dòng cao HFNC và 17 người thở máy không xâm lấn.
Từ khi dịch COVID-19 bùng phát đến nay, Hà Nội đã ghi nhận tổng cộng 85 người tử vong do COVID-19.
Tỷ lệ bệnh nhân covid mười chín tử vong trên địa bàn thành phố hiện là ba.
So sánh với tp hcm, địa phương này đang có 65.867 f được theo dõi điều trị trên địa bàn.
Trong đó, số ca diễn biến nặng nguy kịch là 2.984 trường hợp, chiếm hơn 4,5%.
Tỷ lệ tử vong của tp hcm đến nay cũng là 4%, 19.440 người không qua khỏi.
Dù số ca mắc mới trong thời gian gần đây tương đương, thậm chí cao hơn Thành phố Hồ Chí Minh, tỷ lệ bệnh nhân diễn biến nặng tử vong của Hà Nội vẫn thấp hơn khá nhiều.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé